Mở đầu sẽ là thông tin từ Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Eso tỉnh Đắk Lắk.
Ông Nguyễn Kim Anh, Phó trưởng trạm Kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên Eso ở Đắk Lắk.
Được phát hiện tử vong trong rừng, nghi bị bắn với 14 vết đạn.
Lực lượng chức năng công an tỉnh đang điều tra vụ việc.
Vào sáng ngày hôm qua, các cán bộ kiểm lâm của trạm kiểm lâm không thấy ông Anh và đồ bảo hộ giày đi rừng hàng ngày của ông.
Mọi người cho rằng ông Anh đi kiểm tra khu vực hay xảy ra phá rừng, lấn chiếm đất rừng.
Khu vực này có tuyến đường mà các đối tượng vi phạm lâm luật thường đưa tăng vật ra bên ngoài.
Sau khi không liên lạc được, lực lượng kiểm lâm tổ chức tìm kiếm, phát hiện xe máy của ông Anh.
Đến 15 giờ cùng ngày, phát hiện ông Anh nằm bất động trên dãy ngô của người dân giáp bìa rừng.
Và theo kết quả khám nghiệm ban đầu, ông Anh tử vong do 14 vết đạn súng hoa cải ở vùng bụng.
Vào tối ngày hôm qua, tại tuyến đường thành phố Lai Châu đi xã Nậm Tăm.
Thuộc địa phận xã Nậm Tăm.
Huyện Sìn Hồ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang.
Cứ A Hàng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 12 bánh heroin, một điện thoại di động, một xe máy và một số giấy tờ tùy thân có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hàng khai nhận đã móc nối với các đối tượng ở huyện Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên để hoạt động mua bán ma túy từ huyện Mường Nhé, Điện Biên.
Mang đi các tỉnh dưới xuôi tiêu thụ, đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết liên quan đến vụ cướp cửa hàng vàng.
Tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và thu giữ số vàng được các đối tượng cất giấu tại khu vực ấp Đầu Rồng B, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 11.
Tại một cửa hàng vàng ở thị trấn Châu Thành đã xảy ra vụ việc hai đối tượng dùng súng để cướp tài sản.
Ngay trong đêm, cơ quan công an đã bắt giữ lại Thế Việt, 21 tuổi, chú huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng khi đối tượng đang trốn ở Tiền Giang.
Đối tượng còn lại là Huỳnh Hải Quang, 37 tuổi, ngụ tại khóm 9 phường 4 thành phố Trà Vinh.
Trên đường tháo chạy đã bị tai nạn giao thông ở xã Bình Phú, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Và tử vong tại chỗ. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thu giữ hai khẩu súng.
Viên đạn trì, một xe mô tô, nhiều đồ vật có liên quan và tập trung truy tìm số vàng bị cướp.
Để trả lại cho bị hại. Và cũng vào trưa ngày 2 tháng 12, công an đã phát hiện một bịch ni lông màu đen.
Bên trong có chứa nhiều trang sức bằng vàng được cất giấu trong bụi cây ở gần con kênh thuộc ấp.
Đầu Rồng B. Qua kiểm tra bước đầu, cơ quan công an xác định số trang sức có trọng lượng hơn 80 chỉ vàng.
Carat, đồng thời lập biên bản tạm giữ để xử lý theo quy định.
Nhận được tin báo của người dân phát hiện kẻ gian đang lấy trộm 3 bình ắc quy trị giá 4,2 triệu đồng.
Của xe ô tô tải đang dừng đỗ ở ven đường thuộc địa phận xã Hòa Xuân Nam. Công an thị xã Đông Hòa đã.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra bắt giữ được 4 đối tượng. Lực lượng chức năng đã bắt giữ 4 đối tượng.
Hà Quy Quyền, Huỳnh Văn Pháp cùng chú ở xã Hòa Tân Đông, Trần Hoài Nam, Dương Thái Bằng cùng chú.
Ở phường Hòa Xuân Tây là thủ phạm gây ra 8 vụ trộm cắp bình ắc quy của xe ô tô tải. Lực lượng công an.
Thu giữ 14 bình ắc quy các loại và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính tổng cộng 12,5 triệu đồng.
Đối với hai người cùng chú ở huyện Bá Thước về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.

Tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ làm nhiệm vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn trên đường tỉnh 391 và ra hiệu lệnh dừng xe máy do Vũ Đức Bình điều khiển để đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng này không chấp hành và có hành vi dùng mũ bảo hiểm xe máy tấn công khiến Trung úy Nguyễn Tiến Thực đang làm nhiệm vụ bị thương ở vùng mặt.
Qua kiểm tra xác định đối tượng có nồng độ cồn trong hơi thở ở mức cao nhất.

Nhận tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. 21 giờ trên tuyến quốc lộ 6 đoạn qua thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Chưa đầy 15 phút ra quân, các ma men đã bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý.
Tài xế Lò Văn Toản đằng sau có vợ nhưng vẫn bất chấp uống rượu rồi lái xe.
Đầu tiên em xuống phố thì cũng đi làm, vợ chồng với nhau đi làm, rất là biết là phạm sai lầm rồi, mong anh tạo điều kiện giúp đỡ bọn em ở xa. Tương tự, vị tài xế này cũng vừa uống rượu xong và vi phạm, thậm chí nồng độ cồn trong hơi thở còn lên tới 0,723 mg trên một lít khí thở.
Thông báo lỗi cho anh Tòng Văn Thái biết nhé. Thứ nhất là qua kiểm tra giấy tờ của anh.
Một là bản thân anh điều khiển xe là anh không có giấy phép lái xe.
Và cái thứ hai là qua kiểm tra nồng độ cồn thì kết quả nồng độ cồn của anh là trên.
thế anh nhận thức nào về cái việc mà anh tham gia giao thông anh uống rượu
Tham gia giao thông anh uống rượu? Là hôm nay là chấp nhận. đúng là Sai?
Với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ trong xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Từ đầu năm đến nay, chỉ riêng chuyên đề này, Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã xử lý 725 trường hợp, phạt tiền gần 1,9 tỷ đồng.
Công an huyện cũng sẽ phối hợp với các cơ quan đơn vị đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Góp phần đẩy lùi vi phạm về tai nạn giao thông, đặc biệt việc kiểm tra xử lý không dừng lại mà vẫn sẽ phải tiếp tục thực hiện.
Điều này sẽ tạo nề nếp thói quen cho người tham gia giao thông trên tinh thần đã uống rượu bia là không lái xe.
Từ đó cũng giúp người dân tuân thủ chấp hành luật an toàn giao thông một cách nghiêm túc hơn.
Thời điểm này đang là thời điểm cuối năm.
Hy vọng với các biện pháp vừa tăng cường xử lý nghiêm, vừa đẩy mạnh công tác tuyên truyền của lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La.
Sẽ giúp hạn chế tình trạng lái xe sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông để mọi người, mọi nhà được bình an, hạnh phúc.
Phá khóa, đột nhập vào nhà dân, trộm đi 10 lượng vàng 18 k và 24 k.
Nguyễn Vũ Hảo, 27 tuổi, trú tại huyện Trần Văn Thời, đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, Hảo khai nhận trong quá trình về nhà tại Cà Mau chơi.
Đã di chuyển trên các tuyến đường, theo dõi nhà nào khá giả và thường xuyên vắng nhà thì ra tay thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tài sản trộm được Hảo khai nhận đã đem bán lấy tiền tiêu xài. Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã truy bắt nhanh đối tượng giết người cướp tài sản khi đối tượng này đang chuẩn bị bỏ trốn khỏi đảo.
Vào khoảng 23 h 30 phút tối ngày 1 tháng 2, tối ngày 11 tháng 12.
Công an tp Phú Quốc tiếp nhận tin báo về việc phát hiện một nam giới có nhiều thương tích tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương.
Nạn nhân được xác định là Lê Quốc Bảo, trú tại thành phố Phú Quốc, được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Công an tp Phú Quốc triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xác định đối tượng nghi vấn tên là Lâm Hoàng Thường, quê quán thành phố Bạc Liêu.
Mới đến sinh sống trên địa bàn thành phố Phú Quốc khoảng 20 ngày.
Các tổ công tác đã triển khai lực lượng bao vây khống chế đối tượng khi đang lẩn trốn tại xã Hàm Ninh, chuẩn bị lên tàu bỏ trốn khỏi đảo Phú Quốc.
Vào ngày 3 tháng 12, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết liên quan đến vụ cướp tiệm vàng tại thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ số vàng được các đối tượng cất giấu tại khu vực ấp Đầu Rồng B, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành.
Như INTV đã đưa tin vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 11.
Tại một tiệm vàng ở thị trấn Châu Thành xảy ra vụ việc hai đối tượng dùng súng để cướp tài sản.
Trong đêm, cơ quan công an đã bắt giữ Lại Thế Việt, 21 tuổi, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, khi đối tượng đang trốn ở Tiền Giang.
Đối tượng còn lại là Huỳnh Hải Quang, 37 tuổi, trú tại thành phố Trà Vinh, đang trên đường tháo chạy bị tai nạn giao thông ở xã Bình Phú, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh và tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã thu giữ hai khẩu súng, 75 viên đạn trì, một xe mô tô, nhiều đồ vật có liên quan và tập trung truy tìm số vàng bị cướp để trả lại cho bị hại.
Và trưa ngày hai tháng mười hai, công an phát hiện một bịch ni lông màu đen bên trong có chứa nhiều trang sức bằng vàng được cất giấu trong bụi cây gần con kênh thuộc ấp Đầu Dòng B.
Qua kiểm tra bước đầu, công an xác định số trang sức có trọng lượng hơn 80 chỉ vàng 18 carat, đồng thời lập biên bản tạm giữ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, thông tin một loại kẹo không rõ nguồn gốc được bán ở khu vực cổng trường học của nhiều tỉnh thành như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Nội.
Khiến cho nhiều học sinh tò mò mua ăn thử và có dấu hiệu ngộ độc nhẹ.
Sự việc này đã gây hoang mang trong dư luận và dấy lên những lo ngại từ việc mua bán các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc ở nơi tập trung đông học sinh.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là gói kẹo được hai học sinh trường tiểu học Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn sử dụng trước khi vào giờ học cách đây 2 tuần.
Ngay sau khi ăn một thời gian ngắn, các học sinh này đã xuất hiện dấu hiệu bất thường về sức khỏe và được đưa vào phòng y tế.
Khi mà các em lên phòng y tế thì cô y tế cũng có hỏi các em cái thông tin là em dùng cái quà vặt gì, thì cũng tiện là các em có hai cái vỏ kẹo ở trong túi.
Thì nó cũng trùng hợp với lại cái thông tin mà nó đang nổ ở trên thị trường.

Công an thành phố Lạng Sơn đã nhanh chóng triển khai lực lượng, rà soát tất cả các cửa hàng bán đồ tạp hóa ở cổng trường học.
Thu giữ một số lượng lớn các loại kẹo do nước ngoài sản xuất, không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Trước những thông tin do phụ huynh học sinh cung cấp về loại kẹo lạ gây những biểu hiện bất thường về sức khỏe.
Nghi ngờ có chất ma túy, công an thành phố đã tiến hành các biện pháp xác minh làm rõ.
Công an thành phố Lạng Sơn cũng đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Và lãnh đạo công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã chỉ đạo công an thành phố là khẩn trương.
Truy xét làm rõ, giám định xem là thực tế các loại kẹo này như nào.
Kết quả trả lời của Cục Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an giám định các chất kẹo loại kẹo này.
Thì khẳng định là trong các cái chất kẹo, các cái loại kẹo thu giữ này là không có ma túy.
Theo thông tin từ các cơ quan chức năng, hiện các loại kẹo không rõ nguồn gốc này đã xuất hiện.
Tại một số quận của thành phố Hà Nội.
Đã có nhiều học sinh mua và chia nhau ăn, sau đó cũng có dấu hiệu đau đầu, buồn nôn.
Nhiều thầy cô giáo cũng lo lắng trước tình trạng thực phẩm nguy hại len lỏi vào trường học.
Gây ảnh hưởng tới tâm lý nhà trường.
Ở bên ngoài chúng tôi đã phối hợp với lực lượng công an khu vực, thị trường.
Để đảm bảo rằng không các hàng rong ở bên ngoài cổng trường sẽ được kiểm tra.
Đặc biệt là trong các giờ đầu giờ sáng, giờ ra chơi và cuối giờ chiều tan học.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng đã cho 100% phụ huynh học sinh của nhà trường.
Ký bản cam kết thực hiện việc thực hiện tốt nề nếp của trường học.
Hiện nay, hầu hết các trường học đã đồng loạt ra khuyến cáo đối với phụ huynh học sinh.
Tuyệt đối không mua sử dụng loại kẹo không rõ nguồn gốc, đồng thời tăng cường quản lý.
Giám sát học sinh trong vấn đề đảm bảo an toàn thực phẩm trường học.
Nhà trường đã rất là chú trọng về vấn đề an toàn thực phẩm.
Và cái việc đó thì nhà trường đã để ý ngay từ những ngày đầu tiên.
Vì dù gì tiểu học chúng tôi cũng là trường bán trú mà bữa ăn hàng ngày của các cháu.
Chúng tôi cũng rất là để ý và chúng tôi luôn có một đội ngũ thanh tra cũng như là giáo viên chủ nhiệm.
Và ban phụ huynh, phụ huynh các lớp để đi kiểm tra hàng ngày.
Đó là đầu tiên là về ăn uống thực phẩm của nhà trường, chuẩn bị cho các cháu cả bữa sáng.
Nắm bắt được tâm lý của lứa tuổi học sinh, các đối tượng kinh doanh đã đưa ra thị trường.
Nhiều loại thực phẩm không nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ như bánh kẹo, sữa và nước uống hoa quả.
Có màu sắc hình thù hấp dẫn. Các bác sĩ cũng khuyến cáo việc sử dụng thực phẩm không an toàn.
Có thể gây ra các triệu chứng cấp tính tức thời như đau bụng, tiêu chảy, rối loạn tiêu hóa.
Ngộ độc thực phẩm về lâu dài sẽ làm ảnh hưởng tới quá trình chuyển hóa trong cơ thể.
Và dễ gây ra các bệnh về tim mạch, đái tháo đường, béo phì.
Trong khi đó tại Hà Nội, liên quan đến vụ học sinh bị đau bụng sau khi ăn kẹo lạ.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có văn bản gửi các phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên, hiệu trưởng các trường học thuộc sở.
Về việc tăng cường công tác bảo đảm an toàn trường học, cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh.
Chủ động phát hiện các cơ sở quanh khu vực cổng trường kinh doanh thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Và báo cho chính quyền địa phương.